Sau 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ, toàn quốc đã xảy ra 50 vụ tai nạn giao thông làm thiệt mạng 41 người.
Bị thương 26 người. So với năm ngoái, tuy giảm 7 vụ tai nạn nhưng số người thiệt mạng tăng 9 người.
Số người bị thương tăng 3 người.
Trên tuyến đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Xử lý 4.218 trường hợp vi phạm, phạt tiền trên 3,6 tỷ đồng, tạm giữ 28 ô tô, 532 xe mô tô.
Tước 507 giấy phép lái xe các loại. Trên tuyến đường thủy đã kiểm tra và xử lý 284 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 301 triệu đồng. Cũng theo báo cáo, vào khoảng 16 h 50 phút ngày 31 tháng 8, tại km số 727 quốc lộ 1.
Đoạn qua thị trấn Hồ Xá, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra một vụ tai nạn giữa xe ô tô.
Với một xe mô tô khiến một người tử vong. Trên cao tốc Nội Bài Lào Cai chiều ngày 31 tháng 8.
Cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa ba xe ô tô khiến tuyến đường bị ùn tắc.
Trong gần 6 tiếng đồng hồ.